Nhằm kết nối các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đẩy mạnh liên kết với người nông dân trong việc lựa chọn giống và quy trình canh tác phù hợp.
Lễ thành lập Hội đồng Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam đã diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Hiện cả nước có hơn 9 triệu hộ nông dân, gần 13 doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Mỗi năm xuất khẩu hơn 40 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, đa phần các sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu vẫn là sản phẩm thô.
Do đó, việc thành lập Hội đồng Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam sẽ là cầu nối để các doanh nghiệp liên kết.
Mở rộng thị trường, cùng người nông dân kết nối và xúc tiến đầu tư vào các mô hình chế biến sâu.
Tìm đầu ra bền vững cho sản phẩm nông nghiệp an toàn và hữu cơ.
Nếu các doanh nghiệp nông nghiệp liên kết chặt chẽ hơn trong việc xây dựng chuỗi giá trị.
Doanh nghiệp và hộ nông dân hợp tác sâu hơn trong chế biến thì khu vực này sẽ còn nhiều dư địa tăng trưởng.